Ngày 3 tháng 12, các bộ trưởng trong nội các mới của Malaysia đã tuyên thệ nhậm chức trước quốc vương Malaysia Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah.
Quốc vương đã trao quyết định bổ nhiệm cho các tân bộ trưởng.
Trước đó, Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim đã công bố danh sách nội các gồm 28 thành viên.
Thủ tướng Anwar kiêm nhiệm Bộ trưởng Tài chính.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên trong lịch sử chính phủ Malaysia có hai phó thủ tướng.
Trong đó, ông Ahmad Zahid Hamidi hiện là chủ tịch Đảng Tổ chức Dân tộc Mã Lai Thống nhất.
Giữ chức Phó Thủ tướng kiêm nhiệm Bộ trưởng Phát triển Nông thôn và Địa phương.
Ông Fadila Yusov giữ chức Phó Thủ tướng kiêm nhiệm Bộ trưởng Đồn điền và Hàng hóa.
Dự kiến nội các mới sẽ tiến hành cuộc họp đầu tiên vào ngày năm tháng mười hai.